Tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, Báo Nhân dân phối hợp với tỉnh Nghệ An và tỉnh Hà Tĩnh tổ chức chương trình nghệ thuật Bến Thủy Anh Hùng.
Tới dự chương trình có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Nguyễn Sinh Hùng, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch Quốc hội.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Nội chính Trung ương.
Đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Thế Kỷ, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng Giám đốc Đài Tiếng Nói Việt Nam, đồng chí Nguyễn Thị Thu Hà, Ủy viên Trung ương Đảng.
Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam, cùng đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương, quân khu 4, các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, cùng đông đảo người dân trong vùng.
Bến Thủy, vùng đất nối liền hai tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, là nơi từng ghi dấu những chiến công trong công cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Chương trình nghệ thuật Bến Thủy Anh Hùng nhằm ôn lại truyền thống lịch sử văn hóa cách mạng của vùng đất và con người hai tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh.
Phản ánh những thành tựu to lớn trong quá trình phát triển kinh tế xã hội, góp phần giáo dục lòng yêu nước cho thế hệ trẻ hôm nay hiểu hơn về quá khứ hào hùng của dân tộc.